Tuy nhiên, tại phiên xử đó, hội đồng xét xử đã trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung một số nội dung chưa được làm sáng tỏ ngay tại phiên xử.
Theo đó, cơ quan điều tra chuyển tội danh đối với bị can Nguyễn Trọng Phương từ tội khủng bố sang tội đe dọa giết người.
Một bị cáo lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản hơn 1,4 tỷ đồng vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên phạt 14 năm tù giam.
Đó là Huỳnh Quốc Lộc, sinh năm 1994 ở phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Theo cáo.
Trạng vào đầu năm 2016, Lộc đi vay tiền và đi thuê xe ô tô tự lái rồi đưa về cho người khác vay và thuê lại với giá cao hơn nhằm hưởng tiền lời.
Từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2016, Lộc đã thuê 3 xe ô tô tự lái trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, sau đó đưa 3 chiếc xe trên đi thế chấp được tổng số tiền là 1,4 tỷ đồng.
Do không thấy Lộc mang ba xe đi trả nên chủ xe đã tố cáo đến cơ quan công an và Lộc bị bắt.
Vào chiều ngày hôm qua, đội quản lý thị trường Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt quả tang nhiều người đang sang chiết ga trái phép tại một bãi đất trống ở địa chỉ tổ 18 ấp 4, xã Phong Phú, huyện Bình Chánh với số lượng trên 5.000 bình ga.
Theo ghi nhận, hầu hết các chai ga mini tại cơ sở này đã được sử dụng nhiều lần, cũ kỹ, rỉ sét, khả năng chịu lực kém, dễ xảy ra cháy nổ.
Mỗi ngày tụ điểm này thu gom hàng trăm bình ga mini để về bơm rồi giao cho các hàng quán.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành xử lý vụ việc theo quy định.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, một xe container chở hàng hóa không có hóa đơn nguồn gốc xuất xứ đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi phát hiện bắt giữ.
Cụ thể, tại đoạn quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Tư Nghĩa.
Trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ chốt chặn xe đầu kéo container mang biển số 51R 13613 đang chở hàng lưu thông từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe container có 15 thùng hàng không có hóa đơn, nguồn gốc xuất xứ, gồm các mặt hàng linh kiện điện tử, quần áo, vải vóc.
Bản tin nhanh lúc 9 giờ hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.